Thành phố Hồ Chí Minh cần kinh phí khoảng 29.000 tỷ đồng từ các nguồn ngân sách, vốn ODA.
Vốn huy động từ các thành phần kinh tế khác để xử lý chất thải rắn.
Với mục tiêu là 80% chất thải được tái chế từ nay đến năm 2030.
Tổng kinh phí thực hiện đề án quy hoạch xử lý chất thải rắn đến năm 2025.
Tầm nhìn năm 2050 là gần 29.000 tỷ đồng.
Dùng để chuyển đổi công nghệ xử lý chất thải rắn, đầu tư xây dựng hoàn thiện hạ tầng kỹ thuật.
Các khu xử lý chất thải rắn tập trung ở Tây Bắc, Đa Phước và khu công nghệ môi trường xanh Long An.
Đầu tư hạ tầng kỹ thuật trạm trung chuyển chất thải rắn công nghiệp, phân loại rác tại nguồn.
Thu gom, vận chuyển, trung chuyển và xử lý chất thải rắn, giữ gìn vệ sinh môi trường.
Sông, kênh rạch từ thành phố đến các quận huyện.
Hiện tp hcm mỗi ngày thải ra khoảng 9.300 tấn rác sinh hoạt.
Thành phố đang thực hiện giảm dần việc chôn lấp rác bằng việc chuyển đổi công nghệ đốt rác phát điện.